Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Trần Đăng Duy và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Phùng Văn Nghĩa ở cùng tại ấp 4, xã Phong Thạnh, huyện Cầu Kè.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Vào đêm ngày 3 tháng 2, bà Lê Ngọc Mơ ở ấp Cây Gòn, xã Phong Thạnh đang nằm ngủ trong nhà.
Thì bất ngờ bị hai đối tượng đột nhập vào nhà và giật sợi dây chuyền vàng 18 carat.
Trong trọng lượng ba chỉ. Nhận được tin báo, công an huyện Cầu Kè có mặt điều tra xác minh vụ việc.
Quá trình điều tra, cơ quan công an phát hiện Trần Đăng Duy và Phùng Văn Nghĩa có biểu hiện nghi vấn.
Quá trình đấu tranh, hai đối tượng thừa nhận do hết tiền tiêu xài.
Thấy bà Mơ có đeo sợi dây chuyền vàng nên Duy đã rủ Nghĩa thực hiện hành vi nêu trên.